các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các quận, huyện, thị xã chỉ đạo cơ quan công an, cơ quan y tế, ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn.
Giả soát lập danh sách tất cả những người nhập cảnh vào Việt Nam.
Chưa qua cách ly tập trung đang cư trú trên địa bàn.
Từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 cho đến nay để tổ chức cách ly.
Cụ thể, thành lập các tổ công tác tại cơ sở gồm công an xã, phường, thị trấn.
Chủ trì, cán bộ y tế, tổ trưởng tổ dân phố hoặc trưởng thôn, bản.
Ban công tác mặt trận khu dân cư và tình nguyện viên nếu có.
Tổ chức vào từng ngõ, gõ từng nhà, các cơ sở lưu trú, ra từng đối tượng.
Lập danh sách những người nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 7 tháng 3.
Năm 2020 đến nay để thực hiện giám sát, theo dõi y tế.
Và kịp thời cách ly theo quy định. Trong quá trình rà soát, nếu phát hiện.
Trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài về có biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Thì chuyển ngay cơ sở y tế theo dõi. Đối với trường hợp dương tính.
Chuyển Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương điều trị, ra soát các đối tượng.
Tiếp xúc để cách ly theo dõi. Nếu âm tính.
Tiếp tục cách ly tại nhà. Thông tin từ Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, vào ngày 21 tháng 3.
Các hãng hàng không dự kiến đưa về 8 chuyến bay với gần 500 khách.
Trong đó toàn bộ các chuyến bay từ khu vực ASEAN như Singapore, Thái Lan.
Tuy nhiên thì số lượng khách về nước ít hơn so với dự định.
Theo quy định, sau khi máy bay hạ cánh, toàn bộ hành khách được đưa.
Về khu vực để làm thủ tục kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế tại sân bay.
Sau đó đưa về các khu cách ly.
Khách quốc tế được đưa về cách ly tại các khách sạn, khách quốc tịch Việt Nam.
Được đưa về các khu cách ly tập trung do Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố tổ chức.
Tuy nhiên, thực tế trong buổi sáng ngày 21 tháng 3, số lượng khách về ít hơn nhiều.
So với đăng ký. Nguyên nhân cũng có thể xuất phát từ việc phụ thuộc vào sân bay.
Bên nước sở tại có cho phép bay hay không.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Bực tức vì tiếng nẹt bô, Phạm Gia Phong.
Tuổi cùng bạn đuổi đánh dùng kéo đâm một thiếu niên dẫn đến mù mắt.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang triệu tập nhóm 7 thiếu niên.
Lấy lời khai để làm rõ nguồn nhân dẫn đến vụ hỗn chiến này.
Vào tối ngày 19 tháng 3, nhóm của Phong đang uống cà phê trên đường Đặng Dung.
Thành phố Buôn Ma Thuột thì thấy 6 thiếu niên chạy 4 xe máy rú ga nẹt bô chạy ngang qua.
Cảm thấy khó chịu vì hành động trên.
Thanh niên đã rút kéo mang sẵn theo người và cầm gạch đá đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Phong đã dùng kéo đâm mù mắt trái một thiếu niên tên Huỳnh Tín Phát.
Tỷ lệ thương tật 45.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ hai kẻ chủ mưu vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Từ Quảng Trị vào Đà Nẵng tiêu thụ, đó chính là Lê Thanh Tùng, 37 tuổi và Võ Đại Yên, 24 tuổi.
Qua theo dõi, công an thành phố bắt quả tang Tùng và Yên lái xe ô tô hạng sang chở theo ma túy.
Nhằm đánh lạc hướng lực lượng chức năng.
Khám xét tại chỗ, tổ công tác phát hiện trên xe có 1 kg ma túy đá và gần 70 triệu đồng.
Tiếp tục khám xét chỗ ở, thu giữ thêm 265 viên thuốc lắc và một khẩu súng bắn đạn su đã lên nòng.
Lê Thanh Tùng khai nhận thường liên kết với các đầu mối mua bán sỉ để phân chia ma túy.
Lại cho các con nghiện tại các điểm vui chơi như karaoke, câu lạc bộ đêm trên địa bàn.
Nữ bay lắc cùng với 8 nam giới trong quán karaoke.
Vào lúc nửa đêm đã bị lực lượng công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương kiểm tra và phát hiện.
Tất cả các đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng chức năng kiểm tra quán karaoke Thanh Thủy 6789 có địa chỉ tại thôn Quý Dương.
Xã Tân Trường, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh cũng như các giấy tờ biên bản chứng nhận.
Đủ điều kiện về an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy.
Cũng trong quá trình kiểm tra, phát hiện tại phòng hát số 1 có 15 đối tượng gồm 7 nữ và 8 nam.
Độ tuổi từ 18 đến 25 tuổi đang bay lắc theo tiếng nhạc lớn và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận có sử dụng ma túy tổng hợp loại ketamin.
Tăng vật thu giữ là hai đĩa xứ, thẻ nhựa và 6 vỏ túi ni lông màu trắng đã qua sử dụng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên antv.